Liên quan đến vụ hàng chục thanh niên mang theo hung khí cùng với bom xăng lao vào đập phá chém người tại quán ốc.
Ngày 11 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết vừa phối hợp với Công an tp Thủ Đức.
Triệu tập 17 người có liên quan để làm rõ.
Theo điều tra, Trần Gia Bảo, 19 tuổi, thường chạy xe nẹt bô nên xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Duy Tiến, 19 tuổi.
Và Nguyễn Thành Nhân, 31 tuổi, cùng ngụ thành phố Thủ Đức.
Sau đó Nhân đã hẹn Bảo ra quán cà phê để nói chuyện.
Tối 9 tháng 6, Bảo cùng năm người khác mang theo hung khí đến điểm hẹn.
Do yếu thế, Nhân bỏ chạy và gọi thêm người.
Đến 21 h 50 phút cùng ngày, Nhân cùng Tiến và khoảng 20 người khác mang theo mã tấu, ba chĩa, bom xăng đi tìm Bảo nhưng không gặp.
Thấy nhóm người ăn uống trong quán ốc đếm ở đường Hoàng Hữu Nam, nhóm này nghĩ là đối thủ nên xông vào đuổi chém.
Hậu quả làm hai người bị thương nặng.
Sau đó nhóm này đến phường Tăng Nhân Phú A thì gặp nhóm Bảo dẫn đến hỗn chiến, làm hai người bị thương tích.
Nhận tin báo, công an vào cuộc điều tra triệu tập 17 người đến lấy lời khai, đồng thời tiếp tục truy bắt và kêu gọi các đối tượng còn lại ra đầu thú trình diện.